Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với ông Toshihiro Nikai, Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Đồng thời là Chủ tịch Liên minh nghị sĩ Nhật Việt.
Tại buổi tiếp, ông Toshihiro Nikai khẳng định quan hệ hai nước ngày càng gắn bó chặt chẽ.
Hơn 300.000 người Việt Nam đang sinh sống và học tập ở Nhật Bản, là cộng đồng người nước ngoài lớn thứ ba tại Nhật Bản.
Về phần mình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn chính phủ Nhật Bản tiếp tục ủng hộ giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam.
Sinh sống, học tập và làm việc thuận lợi tại Nhật Bản.
Thủ tướng mong muốn xây dựng trường Đại học Việt Nhật trở thành biểu tượng hợp tác giáo dục giữa hai nước.
Và đề nghị chính phủ, các bộ ngành liên quan hai nước tiếp tục tích cực trao đổi.
Để sớm thực hiện dự án trên cơ sở bảo đảm lợi ích của hai bên.